Thưa quý vị, và trưa nay ngày 31 tháng 5, Việt Nam tiếp tục ghi nhận 68 ca mắc COVID-19, nâng tổng số ca mắc từ 6 giờ sáng cho đến nay là 129 người.
Tỉnh ghi nhận nhiều người mắc nhất là Bắc Giang 48 ca, Đắk Lắc và Long An đều có ca bệnh liên quan đến ổ dịch Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng.
Như vậy là tính đến 12 giờ ngày 31 tháng 5, Việt Nam có tổng cộng 5.733 ca ghi nhận trong nước, tổng số ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 4.163 trường hợp.
Thưa quý vị, đến trưa nay, ông Nguyễn Văn Hà, Chủ tịch UBND huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk cho biết đã truy vết xác định được 59 trường hợp là F1 của nữ ca bệnh.
25 tuổi, trú tại thôn 7 xã Cư Mốt, huyện Ea Leo, là giáo viên ở thành phố Hồ Chí Minh và tiến hành phong tỏa hàng ngàn người liên quan đến ca bệnh này.
Bên cạnh đó, ngành chức năng cũng đã truy vết được 331 trường hợp là F2 và 129 F3 của ca bệnh này.
Cũng theo ông Hà, hiện lực lượng chức năng đã tiến hành phong tỏa gần 10 địa điểm với hàng nghìn người dân.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân huyện Ea Leo cũng đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 đối với thị trấn Ea Drang và xã Ea.
Trước đó vào ngày 25 tháng 5, nữ ca bệnh này đi từ quận 12 tp hcm về địa phương bằng xe khách.
Trong khoảng thời gian từ ngày 25 đến ngày 29 tháng 5, trường hợp này đã đi đến nhiều nơi tiếp xúc với rất nhiều người.
Đây là trường hợp thứ tư dương tính với SARS-CoV-2 ở tỉnh Đắk Lắk, có yếu tố dịch tễ phức tạp vì lịch trình di chuyển dày đặc tới nhiều địa điểm đông người.
Tiếp tục với thông tin khác.
Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh vào ngày 30 tháng 5, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế tham nhũng và chức vụ công an thành phố Thanh Hóa.
Đã phá chuyên án bắt giữ 8 đối tượng trong đường dây thành lập hàng chục công ty ma để mua bán hóa đơn thuế giá trị gia tăng lớn nhất từ trước đến nay, thu lợi bất chính trên 200 tỷ đồng.
Tám đối tượng bị bắt giữ gồm Hoàng Thị Hạnh, Hoàng Thị Ánh, Trần Đình Hiếu, Phạm Thị Yến, Hoàng Thị Von, Lê Thị Phương, Dương Thị Diệu Hà cùng chú tại thành phố Thanh Hóa.
Và Lê Huy Sơn, chú tại huyện Thiệu Hóa.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ 10 thùng hóa đơn chứng từ, 8 máy tính, 8 điện thoại, 17 con dấu của hơn 10 công ty ma.
550 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tăng vật có liên quan đến việc mua bán trái phép hóa đơn thuế giá trị gia tăng.
Đồng thời, lực lượng công an cũng tiến hành phong tỏa 8 tài khoản của các ngân hàng.
Quá trình điều tra xác minh, từ tháng 8 năm 2020 đến nay, Hoàng Thị Hạnh đã cùng đồng bọn thành lập hàng loạt công ty để phát hành và bán gần 5.000 chứng từ hóa đơn cho nhiều doanh nghiệp trong và ngoài tỉnh.
Với tổng lượng hàng hóa ghi trên hóa đơn là hơn 2.000 tỷ đồng, thu lời bất chính hơn 200 tỷ đồng.
Hàng tháng, hàng quý, nhóm đối tượng này vẫn làm báo cáo tài chính, báo cáo thuế, đầy đủ các giấy tờ như hợp đồng kinh tế, hợp đồng nguyên tắc, phiếu thu chi để tránh cơ quan thuế kiểm tra.
Nhưng thực chất đều là giấy tờ khống. Các đối tượng không đến ngân hàng thực hiện giao dịch trực tiếp mà ủy quyền cho kế toán hoặc người khác ký mạo danh chữ ký giám đốc.

các đối tượng không đến ngân hàng thực hiện giao dịch trị kỳ giám đốc

Ma túy. Đối tượng Khé nguyên là chủ tịch xã Trịnh Tường, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai. Tuy nhiên, Khé không trúng cử Hội đồng Nhân dân xã Trịnh Tường nên bị điều chuyển xuống làm xã đội trưởng cho đến tháng 3 năm 2006 thì bị buộc thôi việc.
Công an huyện Kim Bảng tỉnh Hà Nam vừa bắt quả tang 15 người gồm 9 nam và 6 nữ đang tụ tập sử dụng ma túy trái phép và bay lắc tại quán karaoke Thiên Đường.
Thuộc xã Thi Sơn, huyện Kim Bảng, Hà Nam.
Do Nguyễn Trung Kiên sinh năm 1977 làm chủ.
Vào dạng sáng ngày 26 tháng 5, lực lượng công an đã kiểm tra đột xuất và phát hiện nhóm người đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và bay lắc.
Tại phòng hát của quán karaoke Thiên Đường do Lương Công Thoại sinh năm 1970 cầm đầu.
Tại hiện trường và qua khám xét, cơ quan công an đã thu giữ ba vỏ túi ni lông chứa chất bám dính màu trắng nghi là ma túy.
Một túi ni lông bên trong chứa chất bột màu trắng dạng tinh thể nghi là ketamin.
Ba túi ni lông chứa 9 viên nén màu đỏ và các hạt tinh thể màu trắng nghi là ma túy, gần 30 triệu đồng và các tăng vật có liên quan.
Qua test nhanh, tất cả những người này đều dương tính với ma túy.
Hiện công an huyện Kim Bảng đã tạm giữ hình sự ba đối tượng gồm Lương Công Thoại, Nguyễn Trung Kiên và Nguyễn Ngọc Phú.
Để điều tra và làm rõ về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Còn tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và.
Lệnh bắt tạm giam đối với Võ Thiên Sinh sinh năm 1990, trú tại phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn.
Để điều tra về hành vi giữ người trái pháp luật với tình tiết có tổ chức.
Trước đó, đồng bọn của Sinh là Lê Vũ Tuấn và Nguyễn Thái Khánh cùng một số đối tượng khác đã có hành vi bắt giữ.
Nguyễn Thanh Sơn đưa về canh giữ tại quán cà phê.
Lúc này Sinh cùng đồng bọn đã dùng nhiều vật dụng tấn công để uy hiếp, buộc Sơn phải trả nợ số tiền 2 tỷ đồng.
Mà Sơn đã lấy trước đó. Hậu quả khiến cho Nguyễn Thanh Sơn bị thương tích 14%.
Sau khi củng cố hồ sơ, công an tp Quy Nhơn cũng đã bắt giữ Lê Vũ Tuấn và Nguyễn Thái Khánh trước đó.
Đồng thời đang tiến hành xác minh làm rõ các đối tượng khác có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tình trạng vi phạm pháp luật trong lứa tuổi thanh thiếu niên đang rất báo động.
Tại địa bàn huyện Trương Mỹ, Hà Nội, chỉ xuất phát từ những mâu thuẫn rất nhỏ mà các nhóm thanh thiếu niên này.
Đã sẵn sàng hẹn nhau qua mạng xã hội rồi đem thêm các loại hung khí nguy hiểm để giải quyết mâu thuẫn.
Vụ việc đã kịp thời được lực lượng công an phát hiện, ngăn chặn và xử lý.
Thanh niên này có tuổi đời từ 16 đến 20 tuổi đã bị các trinh sát đội cảnh sát hình sự huyện Chương Mỹ phát hiện.
Bắt giữ khi đang tụ tập đem theo hung khí gây náo loạn địa bàn với mục đích đi tìm đối thủ để giải quyết mâu thuẫn.